Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Phạm Duy Hùng sinh năm 1983.
Ở tòa B, làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị cáo Hùng là chủ quán karaoke ESES tại căn nhà số 231 phố Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Là nơi đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến cho ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh.
Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Phạm Duy Hùng biết quán karaoke của mình thuộc trường hợp phải thẩm duyệt thiết kế.
Và nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy mới đủ điều kiện để hoạt động.
Tuy nhiên, trong khi làm thủ tục gửi hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Và xin thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy, bị cáo Hùng vẫn cho quán hoạt động.
Ngày 1 tháng 8 năm 2022, do chập mạch điện trên đường dây dẫn điện bên trong dẫn đến vụ cháy tại quán karaoke.
Hậu quả khiến ba chiến sĩ.
Phòng cháy chữa cháy hy sinh khi đang chữa cháy.
Tại tòa, bị cáo Phạm Duy Hùng thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng sự thật.
Vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa tiếp tục xét xử.
Lực lượng phòng phòng chống ma túy và tội phạm, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng.
Vận chuyển hai bánh heroin qua biên giới.
Giới.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Toàn, sinh năm 1970, trú tại phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Khi đang vận chuyển ma túy qua địa bàn biên giới thôn An Sú, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Toàn khai nhận vận chuyển ma túy từ biên giới huyện biên giới Hương Sơn.
Về thị xã Hồng Lĩnh để lấy tiền công.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng chuyên án và tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép một lượng lớn ma túy, Nguyễn Việt Đức sinh năm 2000.
Trú tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Ngày hai tháng 8, trên đường Nguyễn Gia Thiều, phường Phú Hậu, thành phố Huế, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Việt Đức.
Đang có hành vi vận chuyển một gói hàng.
Bên trong chứa 1.172 viên nén màu xám có tổng khối lượng là gần 0,5 kg.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận số tăng vật trên là ma túy, Đức nhận vận chuyển cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng Giàng A Ca, thường trú tại thôn Trung Trải.
Xã Y Tý, huyện Bát Sát về hành vi cướp tài sản.
Ngày bốn tháng 8.
Công an xã Y Tý, huyện Bát Sát tiếp nhận tin báo của nạn nhân về việc bị một nam thanh niên cướp một chiếc điện thoại iPhone 7 Plus.
Tại khu vực đường mòn rừng từ thôn Trung Trải, xã Y Tý.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 8 tiếng, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Giàng A Ca ở khu vực chợ trung tâm xã Y Tý.
Tại cơ quan công an, Giàng A Ca khai nhận thuê xe ôm từ bến xe trung tâm Lào Cai về nhà tại xã Y Tý.
Nhưng do không có tiền trả nên Ca đã thực hiện hành vi cướp điện thoại của tài xế xe ôm rồi mang đi bán với giá 800.000 đồng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã khởi tố và tạm giữ hai nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp tài sản tại các hầm tôm công nghiệp.
Qua đó khám xét thu giữ nhiều tăng vật là các thiết bị dụng cụ phục vụ cho việc nuôi tôm của người dân.
Từ những vụ mất trộm trên tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo quản tài sản của chính mình.
Trong lúc đang ngủ, ông Nguyễn Văn Việt, chú ấp Kinh Ngang, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Giật mình thức giấc thì không còn nghe âm thanh của hệ thống quạt oxy trong các hầm tôm.
Ra ngoài kiểm tra, ông phát hiện toàn bộ số motor dùng để quạt nước tạo oxy đã bị trộm lấy mất.
Việc mất nguồn oxy đột ngột là một trong những nguyên nhân khiến chất lượng tôm bị giảm sút.
Thậm chí chết hàng loạt.
cũng như trường hợp trên ông trần đức tài chú ấp nam chánh xã ngọc chánh huyện đầm dây
sau một đêm ngủ dậy phát hiện hai motor cùng hai máy giảm tốc tại hầm nuôi tôm
Cũng như trường hợp trên, ông Trần Đức Tài, chú ấp Nam Chánh, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi.
Sau một đêm ngủ dậy, phát hiện hai motor cùng hai máy giảm tốc tại hầm nuôi tôm.

Bộ máy móc thiết bị đều để bên ngoài vuông, không hề được khóa lắp hay đặt cố định chắc chắn.
Hiện trạng trên đã tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm trộm cắp ra tay. Trước khi thực hiện hành vi là có sự bàn bạc, tính toán, phân công vai trò của từng người cảnh giới, người thực hiện cái việc mà trộm cắp tài sản. Chúng là sử dụng các phương tiện vỏ máy, chia làm hai nhóm đi trên các tuyến sông, lợi dụng cái sự sơ.
Bà con mình trong việc không trông coi tài sản, thực hiện cái việc trộm cắp tài sản bằng cách cụ thể là chúng sử dụng kéo cắt dây điện, sử dụng các cái dụng cụ để mà mở ốc, mở vít để trộm các dụng cụ mua cưa. Vào cuộc điều tra, công an huyện Đầm Dơi đã phát hiện bắt giữ 6 đối tượng có liên quan đến các vụ trộm cắp trên địa bàn.
Tăng vật thu giữ 19 motor, 3 giảm tốc, một bơm hơi.
Hiện công an huyện Đầm Rơi đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Cái tinh thần là tự phòng, tự quản, tự quản lý tài sản của mình, để đừng để là sơ hở mà các đối tượng lợi dụng vào đó để thực.
Mình bảo vệ tài sản như là gắn camera để theo dõi. Trước khi đi ngủ thì mình kiểm tra lại tài sản. Khi mà nếu mà phát hiện được các cái đối tượng nghi vấn thì nhanh chóng chi hô để bà con ở gần tập trung lại hỗ trợ.
Từ các vụ trộm trên, có thể thấy ý thức bảo vệ tài sản của một số hộ gia đình còn lỏng lẻo.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng công an, việc nâng cao ý thức phòng chống tội phạm.
Tự có biện pháp phòng ngừa bảo vệ tài sản là hết sức cần thiết.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đang điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu cướp giật tài sản.
Là điện thoại di động xảy ra ngày 2 tháng 6 năm 2023 tại điểm chờ xe buýt nhà máy thuốc lá Thăng Long, Thượng Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Vào khoảng 20 h 50 phút ngày 2 tháng 6 năm 2023, Nguyễn Văn Định sinh năm 1983, nơi thường trú khu 9, xã Ngô Xá.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ có hành vi cướp giật tài sản là một chiếc điện thoại di động của một người phụ nữ trung niên.
Tại địa điểm trước cổng nhà máy thuốc lá Thăng Long nhưng đã làm rơi chiếc điện thoại xuống đường.
Định bỏ chạy đến trước số nhà 273 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, Hà Nội.
Thì bị người dân truy đuổi bắt giữ và bàn giao cho công an phường Ngã Tư Sở giải quyết.
Người bị hại đã nhặt lại điện thoại và rời khỏi hiện trường, không đến cơ quan công an trình báo.
Vậy ai là bị hại hoặc biết thông tin về người bị hại hoặc có camera ghi nhận được vụ việc trên?
Đề nghị phối hợp cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Hoặc liên hệ đồng chí Vũ Huy Hoàn, cán bộ thụ lý theo số điện thoại 088 603 5816 để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong những ngày qua mưa lớn đã gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đã có hơn chục người thương vong, hàng trăm ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Gây ách tắc giao thông tại Lai Châu, Yên Bái, Sơn La.
Tại Lai Châu, từ ngày 4 tháng 8 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và rông.
Gây ra lũ quét sạt lở đất tại nhiều huyện trong tỉnh, làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại các huyện Sinh Hồ, Phong Thổ, Nậm Nhùn và Mường Tè, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở xuống các tuyến đường.
Làm lún nứt gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng tới nhà cửa của 50 hộ dân.
Báo cáo từ ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đến 17 h ngày 6 tháng 8, mưa lớn gây sạt lở đất đá làm hai cháu nhỏ thiệt mạng ở xã Khao Mang.
Một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn, 34 nhà bị hư hỏng, trôi sập hoàn toàn.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, quốc lộ 32 đoạn từ km 324 400 đến km.
329, đoạn đi qua địa phận xã Khao Mang, Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có gần 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Còn trên địa bàn tỉnh Sơn La, do mưa to kéo dài đã làm sạt lở đất đá, nước lũ.
Khiến một người dân tại xã Triềng Lao, huyện Mường La bị cuốn trôi.
Tám nhà dân bị đổ sập hoàn toàn, 28 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Mưa to đã khiến sạt tắc quốc lộ 279D tại 5 điểm, một số tuyến đường liên tỉnh liên xã bị sạt lở 19 điểm.
Một ngầm tràn bị hư hỏng, hai cầu treo bị ảnh hưởng, hơn 30 hecta lúa hoa màu bị vùi lấp cuốn trôi.
Khoảng
Mét canh mương bị hư hỏng vùi lấp, một công trình nước sinh hoạt bị ảnh hưởng, gãy đổ ba cột điện.
Lũ cuốn trôi 70 mét kè đất đá.
Liên quan đến vụ ba người trong một gia đình mất tích trên vùng biển Hải Phòng.
Đến chiều ngày 6 tháng 8, người dân đã phát hiện một thi thể được xác định là một trong ba người mất tích trên.
Một thông tin khác cũng liên quan tới tình hình sạt lở đất.
Thưa quý vị, tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào.
Đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng khiến cho nhiều phương tiện và các lái xe hành khách bị mắc kẹt.
Cho đến tối 5 tháng 8 thì toàn bộ 45 người Việt bị mắc kẹt đã được lực lượng cứu hộ của quân đội Lào giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu, có tất cả 45 người Việt đi trên 22 xe bị mắc kẹt tại đoạn đường từ km 45 đến km 66.
Sau khi được cứu nạn, tất cả 45 người hiện đang được chăm sóc và sức khỏe đang dần hồi phục.
thông tin từ đội cứu hộ của quân đội lào
Cho biết hiện có một xe tải bị vùi cùng lái xe, tuy nhiên chưa rõ đó là lái xe người Lào hay người Việt.
Toàn bộ các xe khách chạy từ Lào sang Việt Nam bị mắc kẹt ở đầu phía Lào.
Đến hiện nay đã quay đầu và chuyển sang là đi cửa khẩu Cha Lo để về Việt Nam.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ đưa ra xét xử vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy liên.
tòa án nhân dân tp hà nội sẽ đưa ra thông tin về các thông tin về các thông tin về các thông tin

Trước đó liên quan đến vụ việc, lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Duy Hùng.
Là quản lý hoạt động kinh doanh tại quán esis.
Vụ việc xảy ra vào ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Thời điểm này quán đang trong thời gian sửa chữa.
Đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 6.
Quán karaoke, ngọn lửa bốc lên trong quá trình hàn xì sửa chữa quán.
Ngay khi nhận được tin báo, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Sau khi đưa được 8 người dân thoát khỏi đám cháy, ba chiến sĩ gồm Trung tá Đặng Anh Quân.
Đội trưởng, Trung úy Đỗ Đức Việt và chiến sĩ nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc thuộc đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy không may bị trần nhà.
Sập đè xuống người, hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Trần Thanh Sang sinh năm 1997, trú tại xã Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, trong lúc đi dự đám cưới của một người quen tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Sang và Nguyễn Văn Nam xảy ra mâu thuẫn, tuy nhiên được mọi người căn ngăn nên Sang đi về nhà.
Bực tức, Nam rủ Trần Thanh Long đến nhà của Sang để giải quyết mâu thuẫn.
Tại nhà Sang, trong lúc nói chuyện thì Sang bất ngờ chạy vào nhà lấy một cây kiếm loại kiếm nhật.
Rồi ra chém loạn xạ vào người của Long gây thương tích.
Trong lúc hỗn chiến, Sang cũng bị Long gây thương tích ở tay và chân.
Được biết tỷ lệ thương tích của Long do bị sang chém là 47%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Phú Thọ.
Gần 80 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Đã bị công an huyện Lâm Thao phát hiện và bắt giữ tại địa bàn xã Tứ Xã.
Trước đó, công an huyện Lâm Thao kiểm tra lán trại của Trần Văn Sơn.
Tại cánh đồng Ba Gò thuộc khu 6 xã Tứ Xã.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Công an huyện Lâm Thao đã bắt giữ được 50 đối tượng tại sới bạc.
Xác minh truy quét triệu tập 25 đối tượng bỏ chạy có liên quan.
Đây là sới bạc do Trần Văn Sơn đứng ra tổ chức và thu tiền hồ 800.000 đồng một cặp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đang củng cố hồ sơ.
Và tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Từng có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đào Viết An trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam lại tiếp tục tái phạm.
Đối tượng vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do thiếu tiền tiêu xài nên An bắt xe khách từ Quảng Nam ra Đà Nẵng để trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 31 tháng 7, đối tượng đi bộ quanh khu vực quận Cẩm Lệ.
Khi đến trước quán tạp hóa trên đường Ông Ích Đường thì phát hiện có một xe máy hiệu Yamaha.
Cắm sẵn chìa khóa không có người trông coi nên lấy trộm.
Nhận được thông tin, công an quận Cẩm Lệ đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và xác định được An là thủ phạm trộm cắp xe máy nên mời về cơ quan làm việc.
Tại đây An thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã khởi tố và tạm giữ.
Hai nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản tại các hầm tôm công nghiệp.
Qua đó khám xét và thu giữ nhiều tăng vật là các thiết bị, dụng cụ phục vụ cho việc nuôi tôm của người dân.
Từ những vụ mất trộm nói trên thì tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân.
Cần phải nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo quản tài sản của chính mình.
Trong lúc đang ngủ, ông Nguyễn Văn Việt, chú ấp Kinh Ngang, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Giật mình thức giấc thì không còn nghe âm thanh của hệ thống quạt oxy trong các hầm tôm.
Ra ngoài kiểm tra, ông phát hiện toàn bộ số motor dùng để quạt nước tạo oxy đã bị trộm lấy mất.
Việc mất nguồn oxy đột ngột là một trong những nguyên nhân khiến chất lượng tôm bị giảm sút, thậm chí chết hàng loạt.